Việt Nam là một nước nông nghiệp với gần 80% số dân sinh sống và làm việc ở các vùng nông thôn.
Tuy nhiên hiện nay các tác phẩm văn học về đề tài nông thôn ngày càng trở nên thưa vắng, ít được quan tâm.
Vừa qua, báo Nông thôn Ngày nay phối hợp với Hội Nhà văn Việt Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi viết truyện ngắn.
Làng Việt thời hội nhập. Đây là một hoạt động có ý nghĩa trong bối cảnh nền văn học nước ta.
Đang thưa vắng các tác phẩm viết về người nông dân, về nhịp sống ở vùng nông thôn.
Thời kỳ đầu thế kỷ 20 đang diễn ra nhiều đổi thay. Chúng tôi muốn bằng cái cuộc thi này.